Tại Bình Thuận, Chủ tịch UBND tỉnh ông Lê Tuấn Phong đã ký văn bản khẩn yêu cầu chấn chỉnh việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Trong đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh này phê bình Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết nghiêm túc chấn chỉnh và khắc phục những tồn tại.
Trước đó, Chủ tịch tỉnh Bình Thuận Lê Tuấn Phong, Phó Chủ tịch tỉnh Bình Thuận Nguyễn Minh cùng các thành viên Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Bình Thuận đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 ở thành phố Phan Thiết.
Qua kiểm tra thực tế, vẫn còn nhiều nội dung công việc mà Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết triển khai thực hiện chưa đúng, chưa hết trách nhiệm theo chỉ đạo của Bình Thuận, thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra, giám sát công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Cụ thể, một số phường xã và người dân chưa thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch covid mười chín tại các khu vực đang áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu.
Công tác tuyên truyền chưa hiệu quả, nhiều người dân chưa rõ khu vực nào áp dụng chỉ thị số 16, chưa thông tin nhiều về sự nguy hiểm, sự lây lan của dịch bệnh.
Người dân vẫn ra ngoài khi không có việc thật sự cần thiết, các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu, người bán hàng rong vẫn tiếp tục hoạt động do chưa được cơ quan chức năng thông báo dừng.
Hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm của các đội tuần tra lưu động của thành phố, các phường xã còn ít, chưa nghiêm.
Việc kiểm tra phương tiện, đối tượng lưu thông qua các chốt còn lòng.
Việc bố trí các chốt cho khu vực thực hiện chỉ thị mười sáu chưa hợp lý.
Việc thông báo xét nghiệm đến người dân còn chậm, chưa quy định cụ thể khung thời gian.
Trước những tồn tại nêu trên, Chủ tịch tỉnh Bình Thuận phê bình và yêu cầu Chủ tịch thành phố Phan Thiết nghiêm túc chấn chỉnh và khắc phục những tồn tại hạn chế trên để khống chế dịch bệnh.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.